Thời gian gần đây, xu hướng phát triển du lịch kết hợp với lĩnh vực thẩm mỹ, phẫu thuật thẩm mỹ.
Hiện đang rất được chú trọng tại các nước trong khu vực.
Việt Nam có rất nhiều tiềm năng để phát triển mô hình này.
Tuy nhiên thực tế thì chúng ta vẫn cần có những sự thay đổi, đẩy mạnh hơn nữa.
Để giữ chân bệnh nhân trong nước, thu hút khách nước ngoài tương xứng với tiềm năng.
Mắc một bệnh lý ở phần da vùng tai, bệnh nhân này đã phải cắt bỏ một phần vành tai.
Thường xuyên đi lại giữa các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Mặc dù đã tham khảo ở nhiều nước, nhưng ông vẫn quyết định thực hiện phẫu thuật tái tạo hình lại tai.
Ở Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Tôi đã tham khảo nhiều nhưng tôi quyết định thực hiện phẫu thuật tạo hình này ở Việt Nam.
Bởi qua những lần khám tôi thấy chuyên môn các bác sĩ rất tốt, giá thành cũng rẻ hơn.
Tôi tin tưởng vào tay nghề các bác sĩ của bạn.
Tính riêng tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, mỗi năm số bệnh nhân là người nước ngoài đến khám và điều trị.
Đặc biệt là về thẩm mỹ và phẫu thuật thẩm mỹ tăng khoảng 20%, trong đó nhiều người là kết hợp du lịch và điều trị.
Điều này cho thấy mô hình du lịch kết hợp khám, chữa, chăm sóc bệnh.
Nhất là lĩnh vực thẩm mỹ ở nước ta hoàn toàn có khả năng phát triển mạnh mẽ.
Bởi Việt Nam được đánh giá có tiềm năng du lịch, ngành y tế cũng đang đổi mới và nâng cao chất lượng dịch vụ.
Tuy nhiên trên thực tế, mức tăng này vẫn chưa hoàn toàn tương xứng với tiềm năng của chúng ta bởi còn nhiều khó khăn.

Bên cạnh những thách thức về cơ chế, việc nâng cao chất lượng dịch vụ đồng đều.
Thì điều quan trọng nhất đó là luôn cần nâng cao trình độ chuyên môn của các y bác sĩ. Vấn đề đào tạo là một trong những cái nội dung rất quan trọng và vấn đề này thì cần được thực hiện thường xuyên cái công nghệ về thẩm mỹ. Thì chúng ta thấy là bên cạnh cái lợi thì vẫn có những cái gọi là cái tác dụng phụ của nó. Cho nên là trên thế
Giới và Việt Nam người ta vẫn khuyến cáo thế này, như là một trong những yếu tố để giúp làm giảm thiểu đi các tác dụng bất lợi đó thì các nhà chuyên môn phải giỏi tay nghề, giỏi kinh nghiệm, có kinh nghiệm và có kiến thức tốt được cập nhật.
Ngành y tế nói chung và ngành da liễu thẩm mỹ nói riêng đã liên tục có những đề án phát triển.
Thực hiện được nhiều kỹ thuật khó, ghi dấu trên bản đồ y học thế giới.
Đẩy mạnh mô hình du lịch kết hợp với dịch vụ khám chữa bệnh, thẩm mỹ sẽ là cơ hội để Việt Nam phát triển.
Và thu hút hơn nữa nguồn khách du lịch và người bệnh từ nước ngoài.